Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Đắk Lắk, đến năm 2020, toàn tỉnh có 3 dự án tập trung phát triển bền vững ngành hàng cà phê với tổng vốn hơn 12.700 tỷ đồng.
Trong đó, hơn 6.700 tỷ đồng từ dự án phát triển thủy lợi trong vùng cà phê bền vững, hơn 270 tỷ đồng từ dự án chuyển đổi nông nghiệp bền vững và hơn 5.695 tỷ đồng từ đề án phát triển cà phê bền vững.
trong đó hơn sáu bảy trăm linh tỷ đồng từ dự án phát triển nông nghiệp bền vững và hơn năm sáu trăm chín mươi năm tỷ đồng từ đề án phát triển cà phê bền vững
trong đó hơn sáu bảy trăm linh tỷ đồng từ dự án phát triển cà phê bền vững và hơn năm sáu trăm chín mươi năm tỷ đồng từ đề án phát triển cà phê bền vững